Để triển khai chỉ đạo của chính phủ, đồng thời đánh giá được thực trạng về chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới tại Việt Nam năm hai nghìn mười.
Bộ Tài chính dự kiến thành lập tổ công tác liên ngành đánh giá chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới tại Việt Nam.
Chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới năm 2019 sẽ phản ánh đúng thực tế tình hình thương mại qua biên giới của Việt Nam.
Phạm vi khảo sát đối với hàng nhập khẩu: từ khi lô hàng nhập khẩu được vận chuyển đến cảng.
Đến khi lô hàng được vận chuyển về kho của doanh nghiệp trong nội địa.
Đối với hàng xuất khẩu, từ khi lô hàng xuất khẩu được bốc xếp lên phương tiện vận tải tại kho của doanh nghiệp trong nội địa.
Để vận chuyển đến cửa khẩu xuất khẩu, đến khi lô hàng được bốc xếp lên tàu tại cảng để xuất khẩu.
Mặt hàng lựa chọn khảo sát là hàng mới.
Dự kiến chủ trì tổ công tác liên ngành là lãnh đạo Bộ Tài chính, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, VCCI, Mặt trận Tổ quốc, Hiệp hội Logistics, Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử, đại diện Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.